Sau 3 ngày làm việc tích cực, nghiêm túc và trách nhiệm, chiều nay Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10 đã bế mạc tại Hà Nội.
Tới dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tại phiên bế mạc, các đại biểu dự đại hội đã có cuộc giao lưu đối thoại với lãnh đạo chính phủ và lãnh đạo các bộ ngành về tăng cường trách nhiệm của sinh viên đối với Tổ quốc.
Ứng dụng những đề tài nghiên cứu khoa học vào thực tiễn, hạn chế những thông tin xấu trên mạng xã hội.
Những thông tin trao đổi quan trọng này đã giúp các đại biểu tham dự đại hội nói riêng, sinh viên Việt Nam nói chung.
Nhận thức rõ hơn sự quan tâm, chăm sóc và cả những định hướng, gửi gắm, kỳ vọng của Đảng, Nhà nước, Chính phủ đối với sinh viên.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao suy nghĩ và những câu hỏi của các bạn sinh viên khi quan tâm tới các vấn đề lớn của đất nước.
Theo Phó Thủ tướng, tất cả những điều lớn lao hãy thể hiện bằng việc làm, suy nghĩ cụ thể.
Chúng ta không thể không nghĩ đến cái lớn, nhưng không thể không làm việc bé, từ học thêm, làm thêm, đi ra ngoài đường.
Cái chính nhất vẫn ở bản thân mỗi người, nếu ai cũng nghiêm túc với bản thân, ý thức từ những việc làm từ rất nhỏ thì các vấn đề lớn hơn sẽ được giải quyết.
Trong khuôn khổ chương trình Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên lần thứ 10 đã ra mắt Ban chấp hành Trung ương Hội sinh viên Việt Nam khóa 10 với 98 ủy viên Ban chấp hành.
Đồng chí Bùi Quang Huy, Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã đắc cử chức Chủ tịch Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam khóa 10.